Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian gần đây, tại một số địa bàn dân cư thành phố Cà Mau xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Lợi dụng sự thiếu cảnh giác của các chủ cửa hàng kinh doanh, một số đối tượng đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Những vụ việc trên đã gây bức xúc trong quần chúng nhân dân. Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV Cà Mau.
Tiếp xúc với chúng tôi, chị Trịnh Thảo Như, chủ cửa hàng quần áo Phú An đường Trần Hưng Đạo, phường 5, thành phố Cà Mau cho biết.
Cách đây không lâu, trong lúc chị ở phía trong nhà, một đối tượng đã bất ngờ xông vào cửa hàng, giật lấy nhiều quần áo có giá trị và nhanh chóng tẩu thoát.
Không những thực hiện hành vi tại các tuyến đường lớn, manh động hơn, các đối tượng còn cướp giật ở các khu vực chợ, nơi tập trung đông dân cư.
Vào buổi chiều đầu tháng 10, chị Trần Kiều Diễm, chủ tiệm uốn tóc trong chợ phường 5, thành phố Cà Mau, bị một đối tượng giả vờ hỏi thăm đường.
Sau đó ra tay giật một máy tính bảng đang cắm sạc pin để trên bàn.
Là lúc đó khoảng 4 giờ rưỡi là em không có tiệm mà có em á.
Nằm ở trên ghế gọi á, là cái máy iPad em để em sạc ở trên cái bàn này nè. Rồi nó.
Vô nó hỏi anh ấy đâu rồi, con bé chưa kịp trả lời thì nó rút chuôi sạc rồi nó chạy, nó buông nó chạy ra lộ.
Cũng tương tự trường hợp của chị Diễm, thừa lúc chị Trần Thị Ý Nhi đi công việc gần nhà.
Thì một đối tượng đã xông vào giật lấy iPad mà người con trai chị đang ngồi chơi và trong cửa tiệm giúp mẹ.
Em bỏ bé ở nhà cho nó chơi iPad, mình nghĩ là chơi trong nhà thì nó không có sao.
Để nó trong nhà chơi rồi khoảng cũng hơn 4 giờ thì có một người lạ mặt lại kêu cháu là mẹ nói là đưa cho chú.
Chú đổi iPad bự cho con.
Rồi cháu thì còn nhỏ cho nên là cũng không có biết trước được cái chuyện đó.
Rồi nó cũng đưa rồi xong rồi là đi mất luôn.
Để có thể ngăn chặn tình trạng trên, ngoài sự tăng cường hơn nữa của các cơ quan chức năng.
Trong công tác tuần tra, xử lý đối tượng.
Thì mỗi người dân ở các khu vực dân cư, đặc biệt là các chủ cửa hàng kinh doanh.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, lắp đặt các thiết bị quan sát.
Và phải có người trông coi để các đối tượng cướp giật không có cơ hội ra tay thực hiện hành vi phạm tội.